Tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo nhanh chóng thông báo tới các trường triển khai khảo sát ý kiến của phụ huynh từ lớp 1 đến lớp 6 về việc cho con đi học trực tiếp. Đây cũng là một kênh thông tin để.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé